Những ngày qua, mực nước lũ đầu nguồn tại vùng Đồng Tháp 10 có xu hướng tăng 1,7 cm một ngày.
Và kết hợp với triều cường vùng hạ nguồn đang đe dọa hàng trăm hecta lúa đông xuân của người dân địa phương.
Do lũ về trễ và nhỏ hơn so với cùng kỳ hàng năm nên bà con nông dân đã tranh thủ xuống giống lúa đông xuân sớm hơn.
So với lịch thời vụ của ngành nông nghiệp khuyến cáo.
Hiện tại, nông dân huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã xuống giống được gần 800 hectare.
Trà lúa đã được trên 20 ngày tuổi, đang phát triển tốt, ít sâu bệnh phá hoại.
Tuy nhiên do mấy ngày qua, lũ đầu nguồn đổ về và kết hợp triều cường đã làm mực nước lũ trên vùng Đồng Tháp Mười.
Tăng bình quân 1,7 cm một ngày đêm, uy hiếp khoảng 250 ha lúa đông xuân ở khu vực đê Bao Lửng.
Thuộc ấp Hải Hưng, xã Nhơn Hòa và ấp 7, xã Kiến Bình.

Còn trũng thấp, bờ đê yếu nên chính quyền địa phương đã khuyến cáo người dân không được nôn nóng xuống giống.
Phải gieo xạ đúng theo lịch thời vụ của ngành nông nghiệp, nhưng người dân bỏ ngoài tai, hậu quả là bị nước lũ đe dọa.
Nếu nước lũ còn tiếp tục lên thì diện tích lúa có nguy cơ bị mất trắng.
Trước mắt tạm thời bà con cũng đồng tình với nhau, cùng chung tay lại để mà thuê cô be.
Rồi cơ giới để mà đắp những đoạn sung yếu và những đoạn nào mà cơ giới làm không được thì thực tế là bà con cũng có làm bằng thủ công.
Trước tình hình trên.
Chính quyền địa phương huy động nhân dân ra cố đê bao, bảo vệ lúa đông xuân để duy trì sản xuất.